Lãnh đạo huyện Tân Phú, tỉnh Đồng Nai cho biết, mưa lớn những ngày qua trên địa bàn đã khiến một phần đất đồi ở ấp 3, xã Phú Sơn, huyện Tân Phú bị sạt lở, làm 5 căn nhà sập, rất may không xảy ra thiệt hại về người.
Ngay sau khi vụ việc xảy ra, chính quyền địa phương đã đến thăm hỏi động viên người dân, đồng thời di rời các hộ dân ra khỏi khu vực có nguy cơ bị sạt lở và khuyến cáo các hộ dân đang sống ở gần khu vực triền đồi.
Cần gia cố nhà cửa, khi trời mưa lớn không nên ở trong nhà để bảo đảm tính mạng.
Khu vực nằm ở sát chân đồi xã Phú Sơn hiện có 35 hộ gia đình đang ở, có nguy cơ sạt lở cao nếu thời tiết tiếp tục mưa lớn.
Do đó, Ủy ban Nhân dân huyện Tân Phú đã kiến nghị Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai chỉ đạo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Tài nguyên môi trường sớm phối hợp với địa phương có giải pháp để phòng chống sạt lở, bảo đảm tính mạng và tài sản của người dân.